Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao đã họp tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban.
Tại cuộc họp, các thành viên ủy ban đã thảo luận về thực trạng và định hướng chấm dứt bệnh lao vào năm hai nghìn.
Khi tình hình dịch tễ bệnh lao có biến chuyển tốt, nhưng mức độ giảm quá chậm, mới đạt trung bình là 3,8% một năm.
Trong khi yêu cầu đặt ra cho giai đoạn 2017-2025 là 9% một năm.
Hiện nay hệ thống y tế Việt Nam đã phát hiện và đưa vào điều trị hơn 100.000 người mắc lao mới mỗi năm.
Nhưng mới đạt tỷ lệ 57%, còn 43% số người mắc mới chưa được phát hiện.